Nhằm bảo đảm công tác phòng chống COVID-19, mới đây đoàn kiểm tra của Sở Y tế Hà Nội đã có buổi làm việc trực tiếp kiểm tra việc cách ly tại nơi lưu trú đối với người nhập cảnh có hộ chiếu ngoại giao, công vụ tại một số cơ sở lưu trú trên địa bàn quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.

461 trường hợp, Trung tâm Y tế quận Tây Hồ đã thực hiện 888 lượt xét nghiệm âm tính. Đoàn kiểm tra đánh giá cao việc bảo đảm quy trình cách ly tại nơi lưu trú đối với người nhập cảnh có hộ chiếu ngoại giao, công vụ, cũng như công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn quận Tây Hồ.
Tuy nhiên, Sở Y tế cũng yêu cầu quận tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân trên địa bàn để thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19.